Các tính toán dự báo của chúng tôi cũng cho thấy có khả năng vào ngày 16 và 17 tháng 10 sẽ xuất hiện một cơn áp thấp nhiệt đới hoặc một cơn bão khác trên Biển Đông.
Ông Khiêm thông tin.